Hôm nay mùng 3 tháng 12 là ngày quốc tế người khuyết tật.
Ngày này được tổ chức hàng năm nhằm góp phần nâng cao nhận thức về vấn đề người khuyết tật.
Quyền được hòa nhập vào mọi lĩnh vực của người khuyết tật.
Dịp này, nhiều hoạt động đã được tổ chức giúp lan tỏa tình yêu thương của cộng đồng dành cho người khuyết tật.
Khu du lịch Suối Tiên trong sáng mùng 2 tháng 12 nhộn nhịp, rộn rã tiếng nói cười của hàng chục ngàn khách tham quan.
Trong đó, gần 7.000 vị khách đặc biệt là người khuyết tật, trẻ khuyết tật của chương trình Ngày hội Thiện tâm Nhân ái.
Mỗi năm là tụi em đi một lần thôi, chứ còn nguyên năm thì vẫn cực khổ buôn bán, chứ không có được chơi mấy trò chơi giống vậy.
Em cũng mong ước như là có những cái trường nào đó có thể đón nhận tụi em để dạy tụi em những cái việc để mà từ đôi tay tụi em làm lên thì được.
Phấn khởi nhất là các em nhỏ.
Dù mang trong mình, trên người là những khuyết tật, những hạn chế, khó khăn trong sinh hoạt, vận động.
Vậy nhưng các em nhỏ vẫn hết sức nhiệt tình, hào hứng với các trò chơi.
Chính ở sân chơi này đã không còn những rào cản giữa trẻ khuyết tật và bạn bè bình thường cùng trang lứa khi các em đều có quyền được tiếp cận, vui chơi.
Các em được có cơ hội để mà đi ra hòa nhập với cộng đồng, với lại các em cũng như ở quê không á, thì đây là cái lần đầu tiên mà các em được ra đi, được tham quan, được hiểu biết thì các em rất là náo nức.
Ngày hội thiện tâm nhân ái ra đời với ý nghĩa góp phần xoa dịu nỗi đau cho những mảnh đời kém may mắn, đem đến niềm vui, tiếng cười, tạo động lực để người khuyết tật vươn lên.
Không chỉ với người khuyết tật tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày hội còn mở rộng vòng tay đón hàng nghìn người khuyết tật của 13 tỉnh, thành phố phía Nam đến chung vui, giao lưu, chia sẻ.
Trong cái việc thực hiện cái chăm sóc và trợ giúp cho cái người khuyết tật có một cái đời sống văn hóa tinh thần ngày càng tốt hơn, cũng như là thể hiện sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền thành phố đối với người khuyết tật thành phố cũng như là người khuyết tật của các cái tỉnh phía Nam.
Thông qua những hoạt động như ngày hội này, không chỉ giúp đẩy mạnh công tác xã hội hóa hoạt động chăm sóc, trợ giúp người khuyết tật về vật chất.
Tinh thần và sức khỏe, mà còn giúp nâng cao nhận thức, lan tỏa và san sẻ tình yêu thương của cộng đồng dành cho người khuyết tật.
Động viên người khuyết tật có thêm nghị lực để vươn lên trong cuộc sống và hội nhập cộng đồng.